Tại thành phố Lai Châu, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tham gia lễ phát động phong trào thi đua.
Cán bộ công chức viên chức tỉnh Lai Châu thi đua thực hiện văn hóa công sở.
Tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước đề ra 3 nội dung về thi đua mà trong thời gian tới Lai Châu cần phải triển khai.
Cụ thể tiếp tục thực hiện ba phong trào thi đua lớn mà cả nước đã phát động như cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới.
Cả nước vì người nghèo, không ai bị bỏ lại phía sau, doanh nghiệp Việt Nam hội nhập và phát triển.
Phó Chủ tịch nước nhấn mạnh, Lai Châu cần tiếp tục phát hiện và nhân rộng các điển hình không chỉ trong đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Mà cả điển hình trong quần chúng nhân dân, trong đoàn viên, hội viên trong cả các tổ chức chính trị.
Trong đội ngũ lao động trực tiếp để nhân rộng và lan tỏa.
Nhằm xây dựng Lai Châu không chỉ phát triển về các lĩnh vực mà còn phát triển về văn hóa ứng xử trong tình hình mới.
Nhân dịp này, 25 cá nhân của tỉnh Lai Châu vinh dự được Chủ tịch nước tặng huân chương lao động hạng nhất, hạng nhì và hạng ba.
Tập thể và 16 cá nhân được tặng cờ thi đua của Chính phủ và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.